Thời gian gần đây, trên mạng xã hội rộ lên hiện tượng Sư Minh Tuệ, một vị khất sĩ tu theo lối khổ hạnh, hạnh đầu đà.
Ngày ăn một bữa, mặc áo vá, tối ngủ ở gốc cây, nghĩa địa, nhà hoang, không nhận tiền cúng dường.
Sự việc này đã nhận được những luồng ý kiến đa chiều từ dư luận.
Sư Thích Minh Tuệ có tướng mạo đen gầy nhưng có ánh mắt người sáng.
Nhà sư xưng con với tất cả mọi người vì cho rằng ai cũng có thể thành Phật, nên cứ xưng con cho phải phép.
Từ khi hình ảnh nhà sư được lan truyền, cộng đồng chia ra hai phe để tranh luận về sư.
Một phe ủng hộ cho rằng phải tu hạnh đầu đà như ông Tuệ mới là bậc chân tu và là con đường chân chính để đắc quả theo lời Phật dạy.
Ngược lại, luồng ý kiến khác lại cho rằng như vậy là hành xác và chẳng giúp ích gì cho cuộc đời này.
Mặc cho nhiều người đi theo bày tỏ lòng tôn kính.
Ngưỡng mộ, thậm chí sùng bái thầy như một vị Phật sống.
Thì nhiều người tỏ ra chê bai, cười nhạo và nghi ngờ, thậm chí phỉ báng.
Đa phần người ta bày tỏ sự ngạc nhiên khi chứng kiến sư Minh Tuệ đi bộ khất thực khắp nơi với đôi chân trần.
Một cái lõi nồi cầm điện và một bộ y phục chắp vá từ nhiều miếng vải.
Tìm hiểu về sư Minh Tuệ qua một số clip trên mạng.
Được biết, sư tu theo hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh có từ thời Đức Phật.
Trong đó tiêu biểu nhất là tôn giả Mahakashyap.
Thánh tăng đệ nhất đầu đà.
Theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh để trợ duyên cho sự thoát ly khỏi tham dục.
Là phương tiện quý báu tôi luyện thân tâm, trừ bỏ phiền não trần cấu.
Thời Đức Phật còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo.
Đầu đà là hạnh tu khắc khổ để dứt bỏ các tham dục.
Có 12, có nơi ghi 13 hạnh đầu đà.
Y phục làm bằng những mảnh vải rách. 2.
Chỉ dùng 3 y.
Khất thực mà ăn.
Chỉ ăn một bữa vào giờ trưa.
Không ăn quá no.
Không giữ tiền bạc.
Sống độc cư.
Sống trong nghĩa địa.
Sống dưới gốc cây.
Sống ngoài trời.
Không ở cố định, thường du hành.
Ngồi ngủ, không nằm ngủ.
Điều đáng chú ý là hạnh đầu đà về một vài phương diện khá giống với khổ hạnh của ngoại đạo.
Nhưng mục đích là hoàn toàn khác nhau.
Đầu đà là phương tiện quý báu trợ duyên cho sự thoát ly khỏi tham dục.
Tu hạnh đầu đà để thành tựu giới, tăng trưởng định và viên thành tuệ.
Thế Tôn đã xác quyết, hạnh đầu đà này được ở đời thì pháp của ta cũng sẽ được lâu dài ở đời.
Thiên đạo tăng thêm, ba đường ác liền giảm.
Tu Đà Hoàn, Tư Đà Hàm, A Na Hàm đều còn ở đời.
Cũng theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Rõ ràng trong thời hiện đại, hiếm có người tu nào giữ được một, hai hay chọn hết các hạnh đầu đà.
Tuy vậy, công hạnh của bậc thánh đầu đà đệ nhất.
Nhắc nhở chúng ta về một đời sống giản dị, thanh bần, muốn ít và biết đủ.
Làm sao để trong đời sống tu hành không bị vướng mắc quá nhiều vào ăn mặc hay ngũ dục ngũ trần nói chung.
Vì giải thoát trong ý nghĩa đơn giản nhất chính là không bị kẹt.
Bị dính mắc và thong dong với mọi thứ trong đời sống hàng ngày.
Mục đích của pháp tu này là diệt trừ lòng tham trước ba vấn đề thiết yếu nhất của đời sống hàng ngày.
Đó là cơm ăn, áo mặc và chỗ ở. Nhờ vậy mà thoát ly khỏi tham dục.
Thời Đức Phật.
Còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo.
Trở lại với hiện tượng sư Minh Tuệ, chúng ta chưa từng gặp gỡ sư ở ngoài đời bao giờ.
Nhưng xem kỹ một số clip trên mạng, thấy sư đã và đang thực hành đúng theo hạnh đầu đà.
Khuôn mặt sư trông gầy gò, da đen, nhưng rất sáng.
Sự nói năng giản dị, mộc mạc, chân thành và rất khiêm nhường.
Nói chuyện với ai cũng xưng là con.
Sư không thuyết giảng những điều cao siêu, huyền bí của đạo Phật.
Nếu ai đó gặng hỏi về phương pháp tu tập, sư luôn nói về việc giữ giới.
Điều đó rất đúng với lời Phật dạy, bởi trong con đường của giải thoát là giới định tuệ.
Trước những cử chỉ đôi khi quá tôn kính của người đời, sư luôn khiêm hạ đáp lễ.
Không bao giờ sư xưng là thầy và luôn nói sư đang tập học.
Vậy tại sao một vị khất sĩ đang trên con đường tu học chưa chứng đắc nhiều?
Lại trở thành hiện tượng và được quá nhiều người dân trân trọng tôn kính.
Một trong những lý do căn bản nhất là bởi Sư Minh Tuệ đã giữ giới và.
Sống thiểu dục, khiêm hạ, không nhận tiền, không nhận vật thực cúng dường khi bình bát đã đầy thức ăn.
Lấy việc tu thân, tu tâm làm sự nghiệp cho mục đích tối thượng của đạo giác ngộ giải thoát.
Hình ảnh vô cùng giản dị ấy của Sư Minh Tuệ gợi cho chúng ta liên tưởng.
Đến hình ảnh tăng đoàn của Đức Phật cách đây 2.600 năm khi đi khất thực.
Nó càng trở nên đẹp và ấn tượng khi môi trường tu học và thực trạng Phật giáo hiện nay.
Đang có những vấn đề cần phải suy nghĩ.
Sự xuất hiện của Sư Minh Tuệ giống như dòng suối trong mát.
Nên được đông đảo nhân dân chào đón.
Song khi xem những thước phim quay cảnh sư Minh Tuệ đi đến đâu.
Dân chúng kéo theo kìn kìn, trong đó có rất nhiều YouTuber, TikToker.
Khiến nhiều người không khỏi ngán ngẩm.
Trước khi trở thành một hiện tượng trên mạng xã hội những ngày gần đây.
Nhà sư Minh Tuệ đã lặng lẽ tu theo hạnh đầu đà gần 6 năm.
Từng có thời gian ngắn tu hành ở chùa, nhưng vì cảm thấy không phù hợp.
Nên ông chọn chuyển sang pháp môn này.
Độc hành với đôi chân trần, với tấm y chắp nối từ vải vụn nhặt được.
Lõi nồi cơm điện.
Thay cho bình bát khất thực, không nhận cúng dường bất cứ thứ gì.
Ngoài phần thức ăn cho bữa duy nhất trong ngày.
Ông sống đời không nhà cửa, tập trung thân tâm cho việc tìm kiếm.
Sự chứng đạo theo đường lối của Đức Phật.
Không thuyết pháp, không thu đồ đệ, không nhận mình là thầy.
Tu sĩ này nhiều lần khẳng định ông chỉ là một công dân Việt Nam.
Đang tập học theo lời Phật dạy.
Lời này không hẳn là khiêm nhường mà là sự thành thật.
Bản thân Sư Minh Tuệ biết rõ con đường mình phải đi còn rất dài.
Dù hành trình những năm qua đã giúp.
Xả bỏ nhiều sân si để không còn ích kỷ, thù hận.
Coi mọi người đều là anh em, cha mẹ.
Và giờ nếu anh có chửi con, con vẫn coi anh là bạn.
Người ta có đánh con, con vẫn chúc mọi điều tốt đẹp đến với họ.
Như ông đã tự nhận.
Với những người đang một lòng cầu giải thoát như Sư Minh Tuệ.
Sự tôn vinh, sùng bái hay lời gièm pha, báng bổ dành cho mình.
Đều là chuyện của người đời, không phải vấn đề mà ông đang bận tâm giải quyết.
Có điều sự hâm mộ hay kính ngưỡng của công chúng.
Nên được thể hiện một cách đúng đắn và trí tuệ.
Mới không biến những điều tốt đẹp thành rắc rối, phiền não hay thị phi.
Nên dành cho nhà sư theo hạnh đầu đà này sự tôn kính đối với bậc chân tu.
Và sự tôn kính đó không mang ý nghĩa phủ nhận những bậc chân tu đi theo con đường khác.
Phật giáo có hàng nghìn pháp môn tu tập.
Người muốn thành chính quả có thể chọn cách tu hành phù hợp nhất.
Nỗ lực tinh tiến, dựa vào chính mình để tìm cách đạt đến niết bàn.
Sư Minh Tuệ cũng đang làm đúng như vậy.
Như rất nhiều nhà sư khác, hoặc lặng lẽ ẩn tu, hoặc nhập thế giúp đời.
Mà công chúng không hoặc ít biết đến.
Có lẽ Sư Minh Tuệ cũng sẽ được yên tĩnh tu tập nếu ông không sống trong thời đại của mạng xã hội.
Của thời các streamer, youtuber hay tiktoker.
Sau khi trở thành đối tượng của những nhà sản xuất nội dung trên mạng xã hội.
Hành trình của tu sĩ này luôn kéo theo hàng nghìn người muốn bày tỏ sự tôn sùng.
Muốn đi theo học đạo vì tò mò, nghi ngờ hay cũng tìm cách bóc phốt.
Và không thể không kể đến một lực lượng hùng hậu những người đi theo ông.
Chỉ với mục đích duy nhất, đó là lợi dụng vị tu sĩ.
Để làm nội dung câu like, câu view trên mạng xã hội.
Tuy nói những lời ca tụng, nhưng thực chất họ chỉ coi ông là đối tượng để khai thác lợi dụng.
Như vẫn làm như vậy với mọi nhân vật hot trên mạng.
Những nhà sản xuất nội dung kiểu này bao vây Sư Minh Tuệ một cách thô lỗ và hùng hãn.
Xem những video live stream được đăng tải, nhiều người cảm thấy cám cảnh và thương cho tu sĩ.
Bị quay bởi những chiếc điện thoại có tay cầm nối dài, lăm lăm giơ lên xung quanh.
Muốn đi cũng không đi nổi một bước.
Cho dù phần lớn trong hàng nghìn.
Người vây quanh Sư Minh Tuệ là người yêu mến và tôn kính ông thì cũng phải nhìn nhận một sự thật.
Rằng đám đông tự phát luôn rất dễ kéo theo những ồn ào, hỗn loạn và ẩn chứa những nguy cơ xung đột trong đó.
Ngay cả đám đông trên mạng xã hội những ngày qua cũng không ngớt chia phe để tranh cãi.
Không ít người đã buông lời quá khích.
Điều đó không có lợi cho an ninh trật tự thế tục, cũng chẳng có lợi cho việc hướng đến phát triển tâm linh.
Riêng đối với Sư Minh Tuệ, việc cả nghìn người đi theo và vây quanh.
Tìm cách tiếp cận quay chụp, live stream, hát hò hay tụng niệm.
Chính là sự quấy quả, làm nhiễu loạn quá trình tu tập của ông.
Chẳng những mất đi sự riêng tư, bị chiếm lấy không gian và thời gian dành cho việc thanh tu.
Đoàn người đông đúc còn có thể mang đến cho ông nhiều rắc rối cùng phiền toái.
Đám đông tràn kín con đường tu sĩ này đi qua còn có thể gây mất an toàn giao thông.
An toàn sức khỏe và những xích mích dễ nảy sinh trong chốn đông người cũng tiềm ẩn nguy cơ về an ninh trật tự.
Là người độc hành tu tập.
Sư Minh Tuệ không mời gọi mọi người đi theo mình.
Nhưng ông cũng không có quyền xua đuổi hay ngăn cản mọi người.
Để trở về với đời sống tu hành trầm lặng của một khất sĩ đầu đà.
Yêu quá hóa phiền là như vậy.
Thay vì nối đuôi rồng rắn đi theo sư Minh Tuệ.
Hãy để cho ông được yên thân tu tập và hãy nhớ rằng sùng bái hay dè bỉu.
Cũng chỉ là biểu hiện của những tạp niệm của con người.
Các bậc chân tu cũng cần nỗ lực rất nhiều để đến đích cuối cùng của sự tu hành.
Cũng đừng cưỡng cầu rằng phải đi theo.
Những tù sĩ đáng trọng như Sư Minh Tuệ.
Thì mới có lợi cho sự tu hành của bản thân mình.
Đức Phật Thích Ca nhiều lần nhấn mạnh các bậc đạo sư chỉ ra con đường.
Nhưng để đi đến đích giải thoát thì mỗi chúng sinh chỉ có thể dựa vào bản thân.
Phải tự mình làm ngọn đèn soi cho chính mình.
Sư Minh Tuệ cũng là một cá nhân đang từng ngày nỗ lực như vậy.
Còn đối với những nhà sản xuất nội dung, câu view bất chấp.
Thì hãy thôi đeo bám và làm phiền.
Hãy thôi coi ông như một con mồi.
Một món ăn dọn ra cho những bữa tiệc triệu view trên mạng xã hội.
Từ góc độ thế tục, đó là hành động phản cảm, xấu xí và đáng lên án.
Về chuyện Sư Minh Tuệ, giảng viên Nguyễn Thanh Huy, trường Đại học Khánh Hòa chia sẻ.
Vài năm trước, tôi có duyên được biết đến Sư Minh Tuệ qua kênh YouTube Nhân Gà Vlog.
Hình ảnh sư được quay tại một hang đá ở núi Sạn Nha Trang, nơi cũng gần nhà tôi.
Qua video, sư không thuyết pháp cũng không tự nói về bản thân.
Mà chỉ trả lời chia sẻ khi được hỏi một cách rất chân thật về hành trình tu tập của mình.
Điều mà tôi quan tâm chú ý hơn cả là những chia sẻ.
Về việc thực hành trì giới của sư.
Tôi nhận ra Sư Minh Tuệ đọc nhiều, hiểu rõ về kinh Nikaya và hành y theo những lời Đức Phật dạy.
Từ đó có nhận định rằng đây là một bậc chân tu.
Đến hôm nay, Sư Minh Tuệ được rất nhiều người biết tới và có sức lan tỏa rộng khắp vượt xa cả biên giới quốc gia.
Câu chuyện về Sư Minh Tuệ trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Khắp mạng xã hội tràn ngập những video và hình ảnh về nhà sư.
Theo đó là rất nhiều ý kiến và quan điểm khác nhau.
Kính phục có, ngưỡng mộ có.
Bai, miệt thị có.
Muôn nẻo trần ai.
Nhưng may thay, những người nghĩ tiêu cực về sư vẫn là thiểu số.
Sư Minh Tuệ tu theo pháp khổ hạnh đầu đà.
Một số nhìn vào hành trạng và y áo của ông mà phỉ báng.
Nào là điên khùng, nào là hành xác thiếu trí tuệ, không theo con đường trung đạo mà Đức Phật khuyến khích.
Nhưng những kẻ phỉ báng sư đâu biết rằng sư Minh Tuệ đang thực hành theo đúng chính pháp.
Ông làm theo những lời dạy trong kinh Nguyên Thủy.
Đó là từ bỏ gia đình, sống đời phạm hạnh, một lối sống trong sạch thanh tịnh.
Minh triết, buông xả tất cả, thiểu dục tri túc.
Người ta nhầm lẫn khổ hạnh đầu đà là cách tu khổ hạnh trong 6 năm đầu của Đức Phật đi cầu đạo.
Cái khổ hạnh ấy là ép xác hành xác, khiến cơ thể phải chịu nhiều đau đớn, có nguồn gốc từ Bà La Môn.
Như vậy khổ hạnh đầu đà nghĩa nào đó là tiền thân của con đường trung đạo và vẫn gần với nó nhất.
Nhiều người lại cho rằng tu hành quan trọng ở trí tuệ, chứ không phải làm khổ cái thân.
Nhưng họ nhầm lẫn giữa trí tuệ thế gian với trí tuệ Phật.
Trí tuệ thế gian là khả năng nhận thức của con người, có từ di truyền và học hành.
Trong khi trí tuệ Phật chỉ được khai mở khi người tu phải biết nghiêm trì giới luật.
Có giới mới có định, có định mới sinh tuệ.
Cho nên Đức Phật nói ở đâu có giới hạnh thì ở đó có trí tuệ và ngược lại.
Thực hành hạnh đầu đà, cốt lõi là để chấm dứt mọi phiền não trần cấu.
Vì ở pháp hành này giúp hành giả có thể hộ trì các căn, không bị chi phối bởi hoàn cảnh.
Dần đoạn diệt tham sân si.
Đó là vì lý do vì sao người tu chỉ ăn một ngày một bữa, giảm cái tham ăn, ngủ ngồi, giảm cái tham ngủ.
Vì nằm ngủ sẽ dễ ngủ say, ly bì.
Mặc ba y thực chất là một bộ nhu cầu tối thiểu, giảm sự lệ thuộc tham ái vào y phục.
Một số người lại chỉ trích Hạnh Đầu Đà sao không sống độc cư ở trong rừng mà cứ đi lang thang khắp cả nước làm gì.
Thì cũng thưa rằng, thời nay tìm rừng ở Việt Nam như thời Đức Phật tại thế là không thể.
Sư cũng từng có thời gian.
Ẩn tu trên núi Sản, vậy tại sao sư quyết định lựa chọn cách bộ hành đi khắp đất nước?
Như sư đã trả lời, đó là đi học tập và rèn luyện sức khỏe.
Thực ra nếu hiểu sâu thì sư đang thực hành đúng chính pháp Như Lai.
Vì đi như vậy là cách để sư chính niệm thân, thọ, tâm pháp.
Vì phải sống trong khổ, biết khổ, chứng nghiệm khổ thì mới hiểu rõ nguyên nhân của khổ.
Khi đó khổ sẽ tự chấm dứt, chứ không phải mong thoát khổ để được lạc.
Trên bước đường của sư, nếu sư bị cám dỗ bởi vật chất, tiền bạc, sắc đẹp, tức cái tham dục đã khởi lên.
Hay cảm thấy bị phiền toái khi nhiều người vây quanh, quấy nhiễu, tức cái sân đã nổi lên.
Do đó nếu chỉ ẩn tu, chưa chắc sẽ chế ngự được tâm khi đứng trước những xúc chạm của thế tục.